Chiều ngày 24 tháng 11 năm 2016, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Yên Bái tổ chức hội nghị tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ hai tại thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, đại biểu Quốc hội khóa 14 dự hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, ý kiến của hầu hết các cử tri thành phố Yên Bái đều đánh giá cao những kết quả đạt được trong kỳ họp thứ hai của Quốc hội khóa 14.
Đồng thời bày tỏ những kỳ vọng trong việc giải quyết nhiều vấn đề nóng đã được nêu ra trong kỳ họp Quốc hội vừa qua và đưa ra các câu hỏi kiến nghị.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội, trả lời từng nhóm ý kiến của cử tri thành phố Yên Bái về những điểm mới của kỳ họp thứ hai.
Đồng chí Trần Quốc Vượng cho biết, Quốc hội đang ngày càng có nhiều đổi mới, ngày càng dân chủ, các phiên chất vấn và tranh luận theo chủ đề đi đến tận cùng vấn đề.
Giải quyết tận cùng những tâm tư nguyện vọng ý kiến của cử tri.
Bộ Chính trị đã ra nghị quyết 39 về tinh giản biên chế, quyết định 11 về luân chuyển cán bộ, chủ trương thi tuyển công chức, viên chức, thi nâng ngạch bậc.
Đảng đều đã có quy trình chặt chẽ và làm tận gốc vấn đề. Hội nghị trung ương tới, Đảng sẽ tiếp tục bàn bạc sâu về những vấn đề này với tinh thần.
Ai làm sai sẽ phải bị xử lý, xử lý đến cùng để lập lại kỷ cương của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Về vấn đề môi trường, đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh không đánh đổi môi trường với bất cứ giá nào.